Kính chào quý vị và các bạn.
Các tỉnh thành phía Đông Bắc Bộ trong thời đoạn những ngày tới.
Do chịu ảnh hưởng của rãnh thấp kết hợp với hội tụ gió ở mực 5.000 m.
Nên tiếp tục có mưa rông vào lúc chiều tối, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Người dân nên đề phòng với tố lốc, gió giật mạnh và nguy cơ xuất hiện lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi.
Nền nhiệt trên khu vực có xuống giảm dần, hôm nay ngày mai giao động từ 26 đến 36 độ.
Và giảm nhẹ trong 2 ngày tiếp theo.
Tương tự tại các tỉnh thành phía Tây Bắc Bộ, 3 ngày tới.
Tiếp tục có mưa rông vào lúc chiều tối, cục bộ có mưa vừa đến mưa to.
Kèm theo tố lốc và gió giật mạnh.
Người dân nơi đây cũng cần đề cao cảnh giác với lũ quét, sạt lở đất rất dễ xảy ra.
Nền nhiệt trên khu vực cũng có xuống giảm dần, cao nhất 2 ngày tới.
Phổ biến từ 32 đến 35 độ và sau đó giảm nhẹ từ 1 đến 2 độ.
Lui xuống các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế.
Trong 3 ngày tới tại đây có nắng nóng và nắng nóng gai gắt.
với nhiệt độ cao nhất đạt ngưỡng là 34 ba mươi bảy độ.
Có nơi vượt ngưỡng 37 độ.
Nắng nóng kết hợp với độ ẩm trong không khí giảm thấp và gió Tây Nam gây hiệu ứng phơn.
Nên có nhiều nguy cơ xảy ra cháy nổ và hỏa hoạn ở khu vực dân cư.
Cũng như là nguy cơ xảy ra cháy rừng.
Người dân cần đề cao cảnh giác.
Khu vực từ Đà Nẵng đến Bình Thuận cũng có nắng nóng.
Thế nhưng về chiều tối lại xuất hiện những cơn mưa.
phần nào giúp nền nhiệt không quá cao.
với nhiệt độ ngày đêm phổ biến từ 25 đến 36 độ.
Riêng phía bắc khu vực có nơi trên 36 độ và có nắng nóng cục bộ.
Vùng cao Tây Nguyên do chịu tác động chính của gió mùa Tây Nam cường độ trung bình đến mạnh.
Nên tiếp tục có mưa rào và rông vào lúc chiều tối.
Cục bộ có mưa vừa, có nơi mưa to và rông.
Trong cơn rông đề phòng với lốc xoáy và gió giật mạnh.
Về nhiệt độ thì nền nhiệt ngày đêm tại đây.
Giao động từ 20 đến 31 độ.
Các tỉnh thành Nam Bộ cũng chịu ảnh hưởng của gió mùa Tây Nam.
Nên 3 ngày tới vẫn có mưa rông vào lúc chiều tối.
Có nơi có mưa vừa đến mưa to, kèm theo tố lốc và gió giật mạnh nguy hiểm.
Nền nhiệt trên khu vực chưa có nhiều biến đổi.
Ngày đêm giao động từ 24 đến 34 độ.